Trong thời gian từ ngày 2 tháng 5 đến 17 giờ ngày 10 tháng 5, đã có khoảng 23.600 thí sinh trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 thành công, tăng khoảng 1.600 thí sinh so với năm trước.
Theo thống kê của Sở Giáo dục tỉnh Hải Dương, năm 2024, các thí sinh đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Có gần 23.000 thí sinh đang học lớp 12 và khoảng 600 thí sinh tự do.
Trong đó có hơn 70% thí sinh lựa chọn thi bài tổ hợp khoa học xã hội, gần 30% thí sinh lựa chọn bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra trong 2 ngày 27 và 28 tháng 6.
Thí sinh làm bài 3 môn bắt buộc là toán, ngữ văn và ngoại ngữ cùng một trong hai bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội.
Vừa qua, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội và Ủy ban Nhân dân huyện Đông Anh.
Phối hợp tổ chức ngày hội gắn kết.
Nghề nghiệp thủ đô với thị trường lao động năm 2024.
Ngày hội gắn kết giáo dục nghề nghiệp thủ đô với thị trường lao động năm 2024 có quy mô lớn nhất từ trước tới nay.
Với hơn 11.000 người tham dự, 54 cơ sở giáo dục nghề nghiệp tham gia tư vấn tuyển sinh, trình diễn kỹ năng nghề tại 73 gian hàng.
50 doanh nghiệp tham gia tuyển dụng hơn 3.000 chỉ tiêu lao động.
Mục tiêu của chương trình nhằm nâng cao chất lượng đào tạo, phát triển toàn diện nguồn nhân lực có trình độ chuyên môn.
Và kỹ năng nghề nghiệp, đáp ứng được nhu cầu của thị trường lao động trong nước và vươn ra quốc tế.
Đồng thời, sự kiện giúp thu hút nguồn lực đầu tư, góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả của giáo dục nghề nghiệp.
Chất lượng nguồn nhân lực thủ đô trong thời kỳ hội nhập quốc tế, thích ứng với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 và chuyển đổi số hiện nay.